Nhân dịp kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thư gửi tới các đại biểu tham dự hội nghị gặp mặt tuyên dương người làm báo tiêu biểu nói riêng và toàn thể cán bộ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, những người làm báo cả nước nói chung, những tình cảm gắn bó thân thiết và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Nội dung thư như sau.
Nhân dịp kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2020, thay mặt Chính phủ, tôi xin gửi tới các đại biểu tham dự hội nghị gặp mặt tuyên dương người làm báo tiêu biểu nói riêng và toàn thể cán bộ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, những người làm báo cả nước nói chung, những tình cảm gắn bó thân thiết và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Trong gần một thế kỷ qua, kể từ ngày báo Thanh Niên, tờ báo khởi đầu của nền báo chí cách mạng Việt Nam do lãnh tụ Nguyễn.
Ái quốc sáng lập, xuất bản số báo đầu tiên dưới sự lãnh đạo của Đảng, lực lượng báo chí cách mạng nước ta không ngừng lớn mạnh, khẳng định được vai trò quan trọng và có những đóng góp to lớn cho sự nghiệp giải phóng dân tộc trước đây và công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Trong những năm qua, báo chí đã bám sát chủ trương, đường lối của Đảng, phản ánh sinh động mọi mặt đời sống chính trị, kinh tế, xã hội, tích cực tuyên truyền những giá trị tốt đẹp, nhân tố mới, mô hình, cách làm hay và tấm gương người tốt, việc tốt, đưa hình ảnh đất nước con người Việt Nam thân thiện, hòa bình, hữu nghị đến với bạn bè năm châu bốn biển.

Tôi xin chúc hội nghị gặp mặt tuyên dương người làm báo tiêu biểu của chúng ta thành công tốt đẹp.